Còn quá sớm để hy vọng biến thể Omicron là lối thoát cho đại dịch COVID-19.
Omicron có thể là biến thể lây nhiễm chủ đạo tại Hà Lan. Đức có số ca tử vong cao nhất trong một ngày.
Biến thể mới Omicron với số lượng đột biến gây lo ngại có thể lọt qua hàng rào miễn dịch.
Các chuyên gia y tế cho rằng còn quá sớm để hy vọng virus SARS-CoV-2 sẽ làm giảm động lực trong tương lai.
Chỉ với việc bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron có triệu chứng nhẹ.
Nhiều câu hỏi quan trọng về biến thể Omicron vẫn chưa được trả lời.
Trong đó có việc liệu virus gây nên các triệu chứng nhẹ hơn hay nặng hơn.
Và liệu nó có thể thoát khỏi hệ miễn dịch được hình thành qua việc tiêm vaccine và từng mắc COVID-19 hay không.
Dựa trên những điều tra ban đầu, đang có một luồng ý kiến mới về biến thể này.
Nếu biến thể Omicron trở thành một biến thể siêu lây nhiễm nhưng chỉ gây ra những triệu chứng nhẹ.
Đó lại có thể là điều tốt cho thế giới.
Hy vọng trên những phù hợp với quan niệm xưa nay rằng.
Các mầm bệnh sẽ gây ít ca tử vong hoặc bệnh nặng hơn sau một thời gian khi chúng tiến hóa.
Để giảm bớt các động lực tới vật chủ và có thể tiếp tục sinh sôi.
Dù vậy, các nhà khoa học đã cảnh báo rằng.
Cho dù biến thể Omicron tiến hóa để lây lan nhanh hơn biến thể Delta.
Không có nghĩa là Omicron sẽ ít nguy hiểm hơn.
Trong quá trình tiến hóa và chúng ta không thể coi nhẹ biến thể này cho tới khi có thêm thông tin.
Tính tới ngày 6 tháng 12, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Chưa có ca tử vong nào do biến thể Omicron.
Tuy nhiên, WHO kêu gọi thận trọng trước nhận định của hai chuyên gia y tế Nam Phi.
Rằng bệnh nhân có triệu chứng nhẹ.
WHO cho biết cần hàng tuần để xác định xem Omicron có gây bệnh nặng không.
Và nghiên cứu sơ bộ cho thấy nguy cơ Omicron gây tái nhiễm cao gấp 3 lần.
So với các biến chủng Beta và Delta.
Tại phòng thí nghiệm ở Glasgow, Vương quốc Anh.
Những biến thể Omicron đang được nghiên cứu để tìm hiểu rõ hơn.
Tác động của Omicron trong đại dịch này sẽ được quyết định bởi ba nhân tố.
Khả năng lây nhiễm, mức độ thoát khỏi hệ miễn dịch và độc tính.
Hay mức độ nghiêm trọng của bệnh mà nó gây ra.
Điều cấp bách nhất là hiểu được mức độ lây nhiễm và liệu.
Omicron có thể thoát khỏi khả năng miễn dịch do vaccine tạo ra hay không.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, việc đánh giá mức độ nguy hiểm của một biến thể mới.
Sẽ cần vài tuần.
Trong khi thế giới đang chờ đợi câu trả lời, các nhà khoa học khuyến cáo.
Mọi người hãy làm tất cả những gì có thể để tự bảo vệ bản thân.
Thông qua việc tiêm vaccine, đeo khẩu trang, duy trì giãn cách xã hội.
Tránh tập trung đông người trong nhà.
Omicron có thể là biến thể lây nhiễm chủ đạo tại Hà Lan, Đức.
Có số ca tử vong cao nhất trong một ngày.
Tại Đông Nam Á, chính phủ Lào đã ra lệnh tăng cường kiểm soát biên giới.
với các nước láng giềng sau khi Thái Lan xác nhận.
Trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron vào ngày 6 tháng 12.
Chính phủ Lào đang đẩy nhanh chương trình tiêm chủng.
Trong khi các cơ quan y tế đã tổ chức các cuộc họp.
Để thảo luận về biện pháp ngăn chặn sự lây lan của biến thể Omicron tại Lào.
Và cách ứng phó với mối đe dọa này.
Tính đến ngày 8 tháng 12, Lào có tổng cộng 83.291 ca nhiễm.
Và 219 ca tử vong do covid mười chín.
Delta vẫn là biến thể gây ra phần lớn trong các số ca bệnh tại nước này.
Thái Lan thông báo phát hiện hai ca bệnh covid.
Nhiều khả năng nhiễm biến thể Omicron.
Là hai phụ nữ quốc tịch Thái Lan trở về từ Nigeria.
Hiện chưa có ca lây nhiễm trong cộng đồng nào liên quan đến biến thể Omicron tại Thái Lan.
Và Delta vẫn đang là biến thể chủ đạo tại quốc gia Đông Nam Á này.
Khi chiếm tới 65,97% số ca mắc covid mười chín.
Ngày 6 tháng 12, Thái Lan đã ghi nhận trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron.
Là một nam du khách Mỹ đến từ Tây Ban Nha.
Tính đến ngày 8 tháng 12, Thái Lan ghi nhận 3.618 ca mắc mới COVID-19.
Và 38 ca tử vong, nâng số ca tử vong trên cả nước lên 2,15 triệu ca.
Trong đó có 21 35 ca tử vong.
Hơn 59% dân số Thái Lan đã được tiêm phòng đầy đủ vaccine ngừa COVID-19.
Philippines thông báo nước này sẽ cấm du khách nhập cảnh từ Pháp.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ lây lan biến thể Omicron.
Lệnh cấm trên được áp dụng đối với các du khách từng đến Pháp trong 14 ngày qua.
Lệnh cấm có hiệu lực từ ngày mười đến ngày 15 tháng 12 tới.
Trước đó, Philippines đã áp dụng lệnh cấm trên.
Đối với Nam Phi và 13 quốc gia khác nhằm ngăn chặn nguy cơ lây lan biến thể Omicron.
Hiện, Philippines chưa ghi nhận trường hợp nào nhiễm biến thể mới này.
Thủ tướng Hàn Quốc Kim Buk-kum đánh giá số ca nhiễm COVID-19 mới ở nước này.
Lần đầu tiên đã vượt qua 7.000 ca, cho thấy tốc độ lây lan chóng mặt của virus.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh tình trạng thiếu giường điều trị cho bệnh nhân covid mười chín nặng là rất cấp bách.
Theo đó, các cơ quan chức năng cần tích cực phối hợp với ngành y tế.
Để bổ sung giường bệnh tại khu vực thủ đô Seoul và vùng lân cận.
Tỉnh Gyeonggi và thành phố Incheon, nơi hiện chiếm 80% số ca nhiễm mới trên cả nước.
Tại châu Âu, giới chức y tế Hà Lan cảnh báo.
Omicron có thể trở thành biến thể lây nhiễm chủ đạo tại nước này trong thời gian tới.
Căn cứ trên những báo cáo về tình trạng lây lan của biến thể này ở nhiều nước.
Trong đó có Nam Phi và Anh.
Hà Lan đã xác nhận có thêm 18 ca nhiễm Omicron.
Vùng lãnh thổ Bắc Iceland thuộc Vương quốc Anh.
Cùng ngày, phát hiện 3 ca nhiễm Omicron đầu tiên.
Cả ba bệnh nhân đều có lịch sử đi lại phức tạp.
Vương quốc Anh đến thời điểm hiện tại xác nhận tổng cộng hơn 650 ca nhiễm Omicron.
Trước tình hình trên, các bộ trưởng y tế Liên minh châu Âu EU đã nhóm họp.
Nhằm gia tăng sự phối hợp giữa các nước thành viên trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ngày 8 tháng 12, Anh đánh dấu một năm kể từ khi người đầu tiên tại nước này.
Và cũng là người đầu tiên trên thế giới được tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Của hãng dược Pfizer BioNTech trong chương trình tiêm chủng đại trà.
Đồng thời kêu gọi người dân tiêm mũi tăng cường ngay khi đủ điều kiện.
Thủ tướng Anh Boris Johnson đã nêu bật thành công ban đầu mà nước này đạt được.
Trong việc triển khai tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Nhấn mạnh đó là lý do tại sao Anh có thể mở cửa lại nền kinh tế vào tháng 7 vừa qua.
Ông đồng thời kêu gọi tăng cường các nỗ lực để thúc đẩy chiến dịch tiêm mũi vaccine bổ sung.
Với quy mô tương tự như chiến dịch tiêm chủng ban đầu vì lo ngại sự lây lan của biến thể Omicron.
Làn sóng dịch bệnh thứ năm cùng với sự xuất hiện của biến thể mới Omicron.
Đang có nguy cơ tạo thêm gánh nặng cho các bệnh viện ở Pháp.
Trong vài ngày qua, số ca mắc mới trung bình đã vượt 40 ca trên ngày.
Và hơn 11 người đã phải nhập viện vì mắc covid mười chín.
Con số thống kê cao chưa từng có kể từ cuối tháng 8 vừa qua.
Để đối phó với làn sóng dịch bệnh mới này, bên cạnh việc kiểm soát tăng cường.
Tại các khu vực công cộng, các quán cà phê, nhà hàng.
Hay kêu gọi duy trì việc tuân thủ các biện pháp phòng tránh lây nhiễm.
Chính phủ Pháp đã công bố một số biện pháp hạn chế mới.
Bao gồm tăng cường quy trình kiểm soát y tế tại trường học và công sở.
Đóng cửa các câu lạc bộ đêm, hoãn các sự kiện lớn trong vòng 4 tuần.
Và tiếp tục đẩy mạnh việc tiêm chủng liều tăng cường vaccine phòng bệnh.
Đức ngày 8 tháng 12 ghi nhận số ca tử vong vì COVID-19 cao nhất trong một ngày.
Kể từ tháng 2 trong bối cảnh nước này đang chật vật ứng phó với làn sóng dịch thứ tư.
Viện Robert Koch cho biết có thêm 527 ca tử vong vì COVID-19 trong 24 giờ qua.
Nâng tổng số ca không qua khỏi vì đại dịch tại Đức lên 104.047 ca. Ngoài ra,
601 ca mắc covid mười chín, nhiều hơn 2.415 ca so với một tuần trước.
Tổng số ca mắc hiện nay lên tới 6.270.761 ca.
Tuy vậy, tỷ lệ số ca nhiễm trên 100.000 dân trong 7 ngày qua đang tiếp tục giảm.
Từ mức 432 ca trong ngày bảy tháng mười hai xuống 427 ca trong ngày tám tháng mười hai.
Các nước Na Uy, Thụy Điển, Iceland và Ba Lan đều công bố kế hoạch siết chặt.
Các biện pháp nhằm ngăn chặn sự lây lan của đại dịch. Na Uy giới hạn về.
Lượng người được tham gia các sự kiện tập trung đông người.
Thụy Điển mở rộng phạm vi áp dụng thẻ y tế xanh đối với các nhà hàng và phòng tập thể dục thể thao.
Các câu lạc bộ ban đêm tại Israel một lần nữa phải đóng cửa trong khi các nhà hàng, quán bar và khách sạn.
Tại Ba Lan chỉ được phép tiếp nhận số khách hàng ở mức 30% sức chứa.
Song có thể linh hoạt mở rộng hơn đối với những khách hàng thân thiết.
Có chứng nhận đã hoàn tất phác đồ tiêm chủng ngừa covid mười chín.
Theo báo Thanh Niên, biến thể mới Omicron với số lượng đột biến gây lo ngại.
Có thể lọt qua hàng rào miễn dịch, làm nổi lên câu hỏi liệu các loại vaccine có còn tác dụng hay không.
Hay các hãng dược sẽ phải bào chế những loại mới.
Ngày 27 tháng 11, đài NBC News dẫn lời giới chuyên gia y tế cho biết hiện chưa có câu trả lời rõ ràng.
Vì biến thể Omicron chỉ mới lộ diện vài tuần qua.
Theo các nhà nghiên cứu tại Nam Phi, Omicron cho thấy có năng lực cao hơn so với những biến thể trước đó.
Trong việc đột phá hệ miễn dịch được hình thành sau khi tiêm vaccine hay khỏi bệnh.
Tuy nhiên, sẽ cần thêm khoảng 2 tuần thu thập số liệu để tìm hiểu xem Omicron có làm tăng.
Nguy cơ bệnh nặng hoặc tử vong trong số những người đã tiêm vaccine hay không.
Đến lúc đó, nếu xác định các loại vaccine hiện tại không thể cung cấp bảo vệ thích đáng.
Các hãng dược sẽ phải hành động để đối phó thách thức mới.
Mới đây, công ty công nghệ sinh học Nanovac cho biết đang nghiên cứu một loại vaccine để chống lại biến thể Omicron.
Theo người phát ngôn của công ty, vaccine sẽ chứa protein đột biến trong biến thể Omicron.
Để người được tiêm chủng có thể phát triển phản ứng miễn dịch.
Nhưng việc thử nghiệm và sản xuất có thể sẽ mất vài tuần.
Trước đó, BioNTech nổi tiếng với vaccine.
Pfizer-BioNTech hôm ngày 26 tháng 11 cho biết đang tìm thêm dữ liệu về Omicron.
Để xác định có cần vaccine mới hay không.
Pfizer và BioNTech nói rằng nếu cần, họ sẽ xuất xưởng một loại vaccine.
Có thể chống lại biến thể này trong khoảng 3 tháng tới.
Moderna trong một tuyên bố cũng cho biết đang nỗ lực để tìm ra vaccine tăng cường.
Phù hợp với chủng mới bằng cách thử dụng vaccine hiện tại có liều cao hơn và nghiên cứu các loại khác.
Tạp chí điện tử Tri thức trực tuyến đưa tin, theo đại diện của Moderna.
Nhóm chuyên gia của họ đang làm việc chăm chỉ để nghiên cứu động lực.
Của Omicron.
Dự kiến đầu năm sau, hãng dược có thể điều chế thành công vaccine mới.
Thông báo do giám đốc y tế của Moderna Paul Button phỏng vấn của The Andrew Mark Show trên đài BBC.
Nhà sản xuất đến từ Mỹ cho hay họ có thể tung ra loại vaccine COVID-19 được cải tiến công thức.
Dành riêng để chống biến chủng đáng lo ngại Omicron.
Thời điểm mà Moderna dự kiến ra mắt sản phẩm này là đầu năm 2022.
Nếu phải sản xuất công thức vaccine hoàn toàn mới, chúng tôi sẽ có nó vào đầu năm 2022.
Trước khi sẵn sàng sản xuất số lượng lớn.
Giám đốc y tế của Moderna nói.
Moderna là vaccine dựa trên nền tảng mRNA và chúng tôi có thể phát triển rất nhanh.
Chúng tôi sẽ biết khả năng bảo vệ của vaccine hiện tại trước biến chủng mới trong vài tuần nữa.
Ông Burr nói.
Theo CNBC, đại diện hãng dược vẫn chưa tiết lộ phiên bản vaccine này có phải công thức mới hay không.
Vấn đề liệu có thực sự cần công thức vaccine hoàn toàn mới.
Hay phiên bản vaccine hiện tại cũng có chống được biến chủng Omicron cũng không được nhắc tới.
Vào ngày lễ tạ ơn của Mỹ, Moderna đã huy động hàng trăm nhà nghiên cứu từ sáng sớm.
Để bước vào dự án phân tích, mổ xẻ biến chủng Omicron.
Trước câu hỏi liệu người đã tiêm 3 hoặc 4 liều vaccine COVID-19 sẽ được bảo vệ tốt hơn trước biến chủng mới.
Ông Button nhấn mạnh, điều này phụ thuộc vào thời gian tính từ mũi tiêm cuối cùng.
Dù vậy, đến thời điểm này, chuyên gia của Moderna chưa thể đưa ra câu trả lời chính xác.
Vì tất cả số liệu đang được nhóm chuyên gia của hãng dược làm việc ngày đêm để tìm ra.
Vaccine COVID-19 hiện tại vẫn có thể cung cấp khả năng bảo vệ đáng kể.
Do đó, ông Button nhấn mạnh.
Người chưa được tiêm chủng hoặc đủ điều kiện tiêm mũi tăng cường nên sớm được nhận vaccine covid mười chín.
Đây là chủng virus nguy hiểm, nhưng tôi khá lạc quan vì chúng ta có nhiều thứ trong kho vũ khí chống lại nó.
Vị chuyên gia nói thêm.
Trước đó, Moderna khẳng định sẽ phát triển liều tăng cường chống lại biến chủng Omicron.
Đại diện Moderna cho biết đây là một trong ba chiến lược mà công ty đang thực hiện để giải quyết mối đe dọa mới.
Bao gồm tăng liều lượng vaccine hiện có.
Chúng tôi đang làm việc nhanh nhất có thể để thực hiện hóa chiến lược của mình trong việc giải quyết các biến chủng mới.
Giám đốc điều hành của Moderna Stefan Bancel cho biết.
Hãng dược cũng cho biết rằng liều tăng cường đang nghiên cứu cũng sẽ có tác dụng với cả biến chủng đáng quan ngại khác như Delta và Beta.
Chúng nhiều lần được chứng minh có hiệu quả với các biến chủng mới ngay thử nghiệm lâm sàng 60 đến 90 ngày.
Không chỉ Moderna, Pfizer, Johnson Johnson, AstraZeneca và Novavax cũng có thể điều chỉnh công thức để chống lại biến chủng mới.
Omicron được Tổ chức Y tế Thế giới đặt tên chính thức và liệt kê vào danh sách biến chủng đáng quan ngại vào ngày 26 tháng 11.
Theo nghiên cứu từ.
Nam Phi, biến chủng này dễ lây lan hơn với hơn 32 đột biến được phát hiện tại protein gai.
Đặc biệt, 15 đột biến tại vùng gắn kết thụ thể và vị trí furin, nơi có thể làm tăng khả năng lây lan.
Giới chức y tế các nước cảnh báo những đột biến này giúp virus lây lan nhanh.